Hà Nội bước vào ngày thứ tư của đợt nắng nóng đỉnh điểm, tuy chỉ mới bước vào đầu hè.
Nhiệt độ trong ngày đạt ngưỡng cao nhất lên tới 40 độ C.
Tuy nhiên, nhiệt độ thực tế ngoài trời cao hơn rất nhiều do đường nhựa tán nhiệt cũng như là hiệu ứng nhà kính.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, những ngày này.
Nắng nóng đỉnh điểm ở miền Bắc khiến sinh hoạt của người dân trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Nhiều người cho biết đã rất lâu rồi Hà Nội mới chứng kiến một trận nóng lịch sử như vậy.
Theo các chuyên gia, với nền nhiệt ở ngưỡng 41,5 độ C.
Đây được đánh giá là nền nhiệt độ cao nhất trong 40 năm qua.
Nắng nóng không chỉ gây bất tiện, ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Mà còn khiến số người già, trẻ nhỏ mắc bệnh đường hô hấp tăng cao trong những ngày này.
Dự kiến đến ngày 6 tháng 6, đợt nắng nóng gay gắt đang diễn ra tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ mới kết thúc.